Trạm kiểm soát liên ngành phòng chống dịch COVID-19 huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La vừa phát hiện 4 người được lái xe giấu trong thùng xe tải chở từ Hải Dương lên Sơn La.
Khoảng 6 giờ sáng ngày 30 tháng 5, tài xế Nguyễn Văn Thường sinh năm 1976, trú tại huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên, điều khiển xe tải mang biển kiểm soát 89H00014 đã giấu 4 người trong thùng xe tải và chở từ Hải Dương lên huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Khi đến trạm kiểm soát liên ngành phòng chống dịch COVID-19 huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, tài xế đã bị các lực lượng chức năng phát hiện và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tỉnh Sơn La đang thực hiện tạm dừng hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh, trong đó có Hà Nội và Hưng Yên.
Việc lái xe thường cố tình vi phạm quy định phòng chống dịch khiến nhiều người bức xúc và cần được xử lý nghiêm khắc.